Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức bắn pháo hoa trên cầu Nguyễn Văn Trỗi.
Nhân kỷ niệm 22 năm ngày thành phố Đà Nẵng trực thuộc Trung ương, ngày 1 tháng 1 năm 1997, ngày 1 tháng.
Trận địa pháo hoa được thiết lập trên cầu Nguyễn Văn Trỗi bắc ngang qua sông Hàn.
Nơi giáp danh giữa các quận Hải Châu, Sơn Trà và Ngũ Hành Sơn.
Đúng 21 giờ ngày 1 tháng 1, màn bắn pháo hoa nghệ thuật bắt đầu.
Phút bầu trời Đà Nẵng bừng sáng trong muôn sắc màu đã mang lại không khí vui tươi, ấm áp cho một năm mới nhiều hứa hẹn.
Ngày 6 tháng 11 năm 1996, tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 9, thông qua nghị quyết cho phép tỉnh Quảng Nam Đà Nẵng tách thành tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng.
Ngày 1 tháng 1 năm 1997, Đà Nẵng chính thức trở thành thành phố trực thuộc Trung ương.
Sau khi trở thành thành phố trực thuộc Trung ương, Đà Nẵng nỗ lực cải thiện hình ảnh và vị thế của mình.
Từ năm 2001, thành phố đề ra kế hoạch thực hiện chương trình thành phố 50, chương trình 3 có 4 an.
Các chương trình này có ý nghĩa quan trọng, tạo tiền đề để Đà Nẵng tiếp tục phát triển, chính quyền thành phố tạo được niềm tin đối với người dân.